Trong những năm gần đây, hoạt động du lịch gắn với nông nghiệp, nông thôn đã được đầu tư khai thác tại nhiều địa phương.
Nhiều sản phẩm du lịch mang đặc trưng văn hóa sinh thái nông nghiệp vùng miền độc đáo, chất lượng đã được khai thác.
Đáp ứng nhu cầu tham quan trải nghiệm của du khách trong và ngoài nước, bảo đảm việc nâng cao thu nhập cho người dân.
Cũng như bảo tồn những nét đẹp nơi làng quê Việt.
Du lịch nông nghiệp nông thôn đã và đang thúc đẩy sản xuất nông nghiệp sạch phát triển, góp phần tiêu thụ sản phẩm. Ngay đây rồi mình sẽ tháo bớt nước đi cho cạn.
Đồng thời thu hút và tạo công ăn việc làm tại chỗ cho lao động địa phương, góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Theo hướng tập trung hiện đại cũng như trong xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh việc đem lại thu nhập, các mô hình du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái, trải nghiệm văn hóa.
Cũng góp phần vào bảo tồn những nét đẹp truyền thống tại mỗi địa phương.
Cái xu hướng cuộc sống mới và cái đô thị hóa kể cả con người mới nó là cái nhu cầu tất yếu.
Vậy thì mình.
Cũng chỉ chọn lọc được một số khu vực thôi.
Chính là chính làm du lịch đấy.
Chính tại sao mình chọn các làng du lịch chính là những khu vực cốt yếu để mình bảo vệ được các giá trị văn hóa đấy.
Hiện nay, cả nước có trên 34 trang trại và trên 17 hợp tác xã.
Trong đó có khoảng 3% các trang trại, hợp tác xã vừa sản xuất nông nghiệp, vừa gắn với du lịch trải nghiệm.
Các loại hình tổ chức xuyên suốt trong nông nghiệp cũng bắt đầu hướng đến du lịch gắn với bảo tồn văn hóa.
Bên cạnh đó thì xu hướng phát triển du lịch nông nghiệp nông thôn cũng được các địa phương đẩy mạnh.
Đây cũng là một trong những mục tiêu trọng tâm của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Các cái mô hình đó thì chủ yếu là vấn đề tự phát.
Cho nên chưa có cái quy hoạch tổng thể.
Vì vậy mà các địa phương phải nghiên cứu để bổ sung cái quy hoạch trong xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới.
Thứ hai là vấn đề đào tạo kỹ năng cho người phục vụ, nhất là các hộ gia đình.
Để người ta có thể là tiếp ứng được với khách du lịch khi đến.
Bên cạnh đó, các ban ngành cũng sẽ nghiên cứu, đề xuất với chính phủ để có các cơ chế tạo điều kiện thuận lợi.
Đặc biệt sẽ hướng đến việc có những tiêu chí để đánh giá phát triển du lịch nông nghiệp nông thôn.